Thưa quý vị, Thủ tướng Phạm Minh Chính vừa ký công điện triển khai thực hiện chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Về việc tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy.
Công điện nêu, thời gian qua, Ban Bí thư Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Đã có nhiều văn bản chỉ đạo các bộ ngành địa phương về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tuy nhiên, có một số bộ ngành địa phương triển khai thực hiện thiếu quyết liệt, nhiều tồn tại hạn chế chưa được khắc phục kịp thời.
Các nguy cơ cháy nổ còn rất lớn để xảy ra các vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng như vụ cháy nhà ở nhiều căn hộ.
Thường gọi là trung cư mini vào ngày 12 tháng 9 tại phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ trưởng, Thủ trưởng các cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương tiếp tục tập trung thực hiện nghiêm túc chỉ đạo quyết liệt.
Hiệu quả các văn bản của Ban Bí thư, Quốc hội, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Trong đó, Bộ Công an chỉ đạo lực lượng công an toàn quốc chủ trì, phối hợp với các sở, ngành, cơ quan liên quan.
Tổ chức tổng ra soát kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy tại các trung cư, nhà ở nhiều căn hộ, cơ sở kinh doanh dịch vụ cho thuê trọ.
Có mật độ người ở cao, nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh có nguy cơ cháy nổ cao.
Để đánh giá thực trạng, có ngay các giải pháp hạn chế xảy ra cháy nổ và giảm thiểu tối đa thiệt hại, hậu quả do cháy nổ gây ra.
Hoàn thành việc tổng ra soát trước ngày 15 tháng 11 năm 2020.
Cũng liên quan đến vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng trên, trong ngày hôm nay, đồng chí Đinh Tiến Dũng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội thay mặt Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội.
Đã có văn bản chỉ đạo việc kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với ba tổ chức đảng.
Ban Thường vụ Quận ủy Thanh Xuân, Đảng ủy Công an quận Thanh Xuân, Đảng ủy phường Khương Đình.
Quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội, nhiệm kỳ 2015-2020 và hai nghìn.
Tiếp tục các tin tức khác.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Giang đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo.
Tạ Miên Linh, tạm trú tại thành phố Bà Rịa Vũng Tàu, về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo cáo trạng, từ tháng 4 năm 2022, mặc dù không phải là luật sư nhưng bị cáo Tạ Minh Linh.
Đã nhiều lần đến tỉnh Bắc Giang để tư vấn pháp luật, viết đơn khiếu nại tố cáo.
Liên quan đến việc đền bù giải phóng mặt bằng một số dự án trên địa bàn tỉnh.
Bị cáo đã nhận ủy quyền là người đại diện cho các hộ dân để gửi đơn khiếu nại tố cáo.
Đến các cơ quan chức năng và nhận tiền của nhiều hộ dân.
Tuy nhiên, các vụ việc do bị cáo Linh tư vấn khiếu nại đều không được các cơ quan có thẩm quyền chấp nhận.
Trên không gian mạng, bị cáo Linh nhiều lần trả lời phỏng vấn, chia sẻ trên mạng xã hội.
Có những nội dung không đúng về tỉnh Bắc Giang, gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Ở địa phương cũng như hình ảnh uy tín danh dự của Đảng bộ, chính quyền tỉnh Bắc Giang.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Tạ Miên Linh 2 năm 6 tháng tù nhưng cho hưởng án treo.
Thời gian thử thách là 5 năm tính từ ngày hôm nay.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An phối hợp với các đơn vị liên quan.
Vừa phá thành công chuyên án, bắt giữ hai đối tượng trú tại tỉnh Điện Biên về hành vi vận chuyển.
Trái phép chất ma túy, thu giữ 5 kg ma túy dạng đá.
Tiến hành chặn dừng một xe ô tô khách di chuyển trên quốc lộ 7 đoạn qua xã Viên Thành.
Huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An, lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe khách có 5 kg ma túy dạng đá.
Được cất giấu trong vali. Hai đối tượng là Trá A Dia và Mùa A Cở cùng chú tại huyện Điện Biên Đông.
Tỉnh Điện Biên đã bị bắt giữ. Sau nhiều giờ đấu tranh liên tục, hai đối tượng đã khai nhận số ma túy trên.
Là của mình và đang trên đường đưa đi tiêu thụ.
Tại tỉnh Nam Định, công an huyện Ý Yên đã phát hiện bắt quả tang một đối tượng đang vận chuyển.
Trái phép 123 kg pháo. Đối tượng bị bắt là Nguyễn Văn Trọng, quê ở tỉnh Bắc Giang, đang có hành vi.
Vận chuyển trái phép 82 hộp pháo nổ. Trọng là đối tượng từng có tiền án về tội tàng trữ pháo.
Vào tháng 4 năm 2020, bị Tòa án Nhân dân huyện Tân Yên tuyên phạt 30 tháng tù treo về hành vi tàng trữ.
Hàng cấm là pháo nổ, thời gian thử thách là 5 năm. Tuy nhiên, Trọng vẫn tiếp tục buôn.
Bán hàng cấm về Nam Định.
Hôm nay 15 tháng 9 là ngày đầu tiên tổ chức lại phiên đấu giá biển số đẹp lần thứ nhất sau sự cố.
Vào ngày 22 tháng 8 vừa qua, ngay trong phiên đấu giá đầu tiên thì nhiều biển số đẹp đã được trả giá.
Với giá rất cao. Tính từ 9 giờ sáng cho đến khoảng 17 giờ chiều nay đã diễn ra 11 cuộc đấu giá.
Vào 5 khung giờ khác nhau, 11 biển số đẹp cũng đã tìm được người trả giá cao nhất.
Trong đó thì biển số 51K ngũ quý 8 được trả với giá cao nhất lên tới 32 tỷ 340 triệu đồng.
Tiếp đó là biển số 30K Ngũ Quý 5 với giá là 14 tỷ 120 triệu đồng. Giữ vị trí thứ ba là biển số 30K 56.
năm mươi sáu nghìn bảy trăm tám mươi chín với giá hơn mười ba tỷ đồng theo cục cảnh sát giao thông người trung đấu giá sẽ được gửi thông báo
Kết quả vào hòm thư điện tử và gửi tin nhắn tới số điện thoại đã đăng ký tại tài khoản truy cập.
Ngay sau khi phê duyệt kết quả đấu giá, thông báo kết quả trúng đấu giá biển số ô tô thay.
Thế hợp đồng mua bán tài sản đấu giá, biển số ô tô trúng đấu giá chỉ được cấp cho người trúng đấu giá.